Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 23 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa ra xét xử sơ thẩm 16 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Tuy nhiên hiện có 4 bị cáo bỏ trốn và bị truy nã gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC, Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án ba công ty AIC và Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc công ty Mofa.
Cáo trạng xác định Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập, xây dựng và điều hành toàn bộ hoạt động của Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, các công ty thành viên và công ty do Nhàn thành lập để phục vụ cho việc đấu thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn trực tiếp chỉ đạo cấp dưới móc nối với các cá nhân tại Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh làm chủ đầu tư.
Sở Tài chính tỉnh Quảng Ninh tổ chức cho các quân xanh, quân đỏ đấu thầu để trúng 6 dự án, để công ty AIC được tham dự.
Trúng thầu các gói thầu trang thiết bị của dự án, Nhàn chỉ đạo Trương Xuân Loan liên hệ với cán bộ ban quản lý dự án thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Thông đồng về thông số kỹ thuật, cấu hình, đơn giá trang thiết bị y tế mua sắm, cơ quan điều tra xác định giá trị trang thiết bị 6 gói thầu tại thời điểm mở thầu so với giá trị đã quyết toán số tiền hơn 237,3 tỷ đồng, có sự chênh lệch gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, bị cáo Đỗ Văn Sơn là cựu kế toán trưởng công ty AIC bỏ trốn. Đến ngày 22 tháng 6 năm 2023 ra đầu thú và thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Phương bỏ trốn và bị truy nã. Đến ngày 28 tháng 7 năm 2023 ra đầu thú, nhưng trong quá trình điều tra, bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội.
Các bị cáo trong vụ án cũng đã khắc phục hậu quả với số tiền hơn 700 triệu đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke ở quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, khiến cho một người chết.
Tại chỗ và hai người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao hai đối tượng gây ra vụ án cho Công an thành phố Hải Phòng để điều tra theo quy định.
Đó là Lê Văn Khánh, 33 tuổi và Trần Viết Trung, 35 tuổi, cùng trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Cả hai đối tượng này là nhân viên của một quán karaoke ở phố Kênh Dương, quận Lê Trân.
Trước đó vào dạng sáng ngày 21 tháng 10, hai đối tượng đã hỗn chiến với một nhóm khách đến hát tại quán do mâu thuẫn trong lúc tính tiền, khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Trong đó, Khánh là đối tượng trực tiếp dùng dao tước đi tính mạng của nạn nhân trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Sau khi gây án, hai đối tượng trốn đến tỉnh Nam Định rồi tiếp tục đón xe khách trốn vào tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên đến khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 10, khi xe khách vừa di chuyển đến huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk thì bị một tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk dừng xe kiểm tra bắt giữ.
Hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.